Chính thức gỡ rào cách ly đối với Bệnh viện Bạch Mai.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Bắt hàng chục quái xế tổ chức đua xe tại Hồ Hoàn Kiếm, bất chấp lệnh giãn cách xã hội.
Trước đó trong hai đêm mùng 8 tháng 4 và mùng 9 tháng 4, trên địa bàn xung quanh Hồ Hoàn Kiếm, quận Hoàn Kiếm.
Đã tập trung một số đối tượng có hành vi tụ tập cổ vũ điều khiển xe máy, không đội mũ bảo hiểm, lạng lách bốc đầu xe, phóng nhanh gây mất an ninh trật tự.
Ngay sau đó, Công an quận Hoàn Kiếm đã bố trí lực lượng phối hợp với các đơn vị khác của Công an Hà Nội.
Triển khai đội hình ngăn chặn, truy bắt các đối tượng có biểu hiện tụ tập điều khiển xe máy gây dối trật tự công cộng.
Ngay trong đêm 9 tháng 4 và rạng sáng ngày 10 tháng 4, lực lượng chức năng đã triệu tập 28 đối tượng có hành vi vi phạm quy định về giãn cách xã hội, tụ tập điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm, phóng nhanh lạng lách, bốc đầu xe máy xung quanh Hồ Hoàn Kiếm và các tuyến phố lân cận.
Công an quận Hoàn Kiếm tiếp tục điều tra truy xét làm rõ các đối tượng khác có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Bắt giữ đại gia Thái Bình Nguyễn Xuân Đường.
Trước đó, ngày 9 tháng 4, cơ quan điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam đối với Nguyễn Xuân Đường.
để điều tra hành vi phạm quy định của pháp luật
Dấu hiệu phạm tội cố ý gây thương tích nhưng đối tượng không có mặt tại nơi cư trú.
Kết quả điều tra ban đầu của vụ án liên quan tới đối tượng Nguyễn Thị Dương, vợ của Đường.
Theo đó, ngày 30 tháng 3, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ vận tải Phúc Cường.
Có nhận vận chuyển một gói tài liệu của công ty trách nhiệm hữu hạn Đường Dương từ Thái Bình đi Hà Nội.
Do người vận chuyển và người nhận không thống nhất được địa điểm giao hàng nên xảy ra mâu thuẫn và giao nhận hàng muộn.
Sau đó, Nguyễn Xuân Đường đã gọi điện đe dọa, yêu cầu người này về Thái Bình gặp Đường.
Tại đây, Nguyễn Xuân Đường, Nguyễn Thị Dương đã tra hỏi, đe dọa nhân viên này.
Sau đó Nguyễn Thị Dương, Nguyễn Đức Mạnh, Phạm Ngọc Quý đã đánh gây thương tích nhân viên công ty Phúc Cường.
Hiện vụ án đang được công an tỉnh Thái Bình điều tra mở rộng.
Chính thức gỡ rào cách ly đối với Bệnh viện Bạch Mai.
Khuôn viên bệnh viện Bạch Mai trước thời điểm gỡ rào phong tỏa.
Một số y bác sĩ bệnh viện đã có mặt tại đây.
Ai ai cũng đều chung tâm trạng vui mừng, thoải mái.
Và mong chờ đến giây phút gỡ hàng rào.
Được về với gia đình thì đấy là điều mà tất cả mọi người đều mong muốn cả thôi.
Và quan trọng nhất là kiểm soát được dịch bệnh.
Thì đấy là điều mà tất cả mọi người đều mong muốn.
Để không ai phải ở trong cái cảnh mà mình phải cách ly nữa.
Đấy là điều mà tất cả mọi người đều muốn ngay lúc này.
Đúng 0 giờ ngày 12 tháng 4.
Đại diện Ủy ban nhân dân quận Đống Đa đã thông báo quyết định.
Gỡ lệnh cách ly tại bệnh viện.
Không chỉ nhân viên của bệnh viện mà các bệnh nhân cũng hết sức vui mừng.
Với các nhân viên y tế, họ đã được trở lại với công việc hàng ngày.
Trở về với gia đình và ổn định cuộc sống.
Còn với các bệnh nhân, việc bệnh viện trở lại hoạt động như trước.
Cũng là tạo điều kiện cho họ được hưởng các điều kiện khám chữa bệnh tốt nhất.
Là em rất xúc động. Không.
Không tả được.
Nó thực sự là nó hơn một cái đêm giao thừa. Và.
Thực sự là em rất nhớ nhà.
Cái cảm xúc là nghĩ ngày mai được về.
Nó không kìm được nước mắt.
Trong thời gian 14 ngày vừa rồi thì.
Tất cả nhân viên y tế, người nhà bệnh nhân và bệnh nhân.
Hơn 3.200 người an toàn.
Và không ai bị dương tính với cả cái Covid-19.
Đây là một thành công.
Chúng ta chiến thắng dịch bệnh.
mà không phải chúng ta

chúng ta chiến thắng dịch bệnh
Hay chữa những người bị dính bệnh.
Mà chúng ta phòng để mình không nhiễm bệnh.
Cũng là góp phần chiến thắng rồi.
Theo đại diện công an quận Đống Đa.
Trong những ngày vừa qua.
Lực lượng công an đã phối hợp với lực lượng y tế.
Liên tục bố trí lực lượng có mặt tại đây làm nhiệm vụ.
Trong đó, đặc biệt chú ý đến việc kiểm soát người và phương tiện ra vào bệnh viện.
Và để tiếp tục đảm bảo an toàn trên địa bàn.
Lực lượng công an cũng sẽ tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Sau khi hết cách ly.
Công an quận Đống Đa căn cứ vào tình hình thực tế.
Tại khu vực bệnh viện Bạch Mai.
Đặc biệt là trong thời gian tiếp tục có dịch bệnh Covid 19.
Diễn biến phức tạp.
Thì chúng tôi sẽ tăng cường các lực lượng, các đội nghiệp vụ của công an quận.
Và chỉ đạo công an phường Phương Mai.
Tiếp tục tuần tra kiểm soát, hỗ trợ đảm bảo cả vòng trong và ngoài.
Mục tiêu cao nhất là đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Đối với các y bác sĩ và người nhà bệnh nhân.
Cũng như bệnh nhân bệnh viện Bạch Mai.
Dù đã chính thức gỡ bỏ lệnh cách ly.
Phong tỏa, tuy nhiên là để đảm bảo an toàn.
Bệnh viện Bạch Mai vẫn tiếp tục hoạt động như hiện nay.
Bệnh viện hiện vẫn chưa tiếp nhận những bệnh nhân ngoại trú và tái khám.
Chỉ tiếp nhận những bệnh nhân có hoàn cảnh nặng từ tuyến dưới trở lên.
Đặc biệt là để đảm bảo an toàn cho bệnh viện.
Lãnh đạo bệnh viện vẫn tiếp tục công tác phòng chống dịch bệnh tại đây.
Những cảm xúc vỡ òa sau khi gỡ bỏ hàng rào.
Của các y bác sĩ đã thể hiện sự nỗ lực.
Đồng lòng chung của toàn xã hội.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh covid.
Đồng thời cũng là sự khích lệ chung.
Để từ đó tạo sự động lực.
Chiến thắng bệnh dịch đối với những vùng đang bị cách ly.
Chuyển sang một số thông tin thế giới. Hà Nội tăng cường 15 đội phản ứng nhanh để dập ổ dịch ở thôn Hạ Lôi. Vào ngày hôm qua, Bộ trưởng Bộ Y tế Anh Matt Hancock đã xác nhận 19 nhân viên y tế của Anh.

Phản ứng nhanh này sẽ hỗ trợ chuyên môn.
Cho trung tâm y tế huyện Mê Linh.
Khoanh vùng cách ly và lấy mẫu xét nghiệm.
Tại ổ dịch thôn Hạ Lôi.
Tính đến chiều ngày 12 tháng.
Thành phố Hà Nội đã ghi nhận 108 trường hợp.
Trong đó có 2 ca mắc mới ghi nhận trong ngày.
Cùng cư trú tại xã Mê Linh.
Làm nghề trồng hoa và bán hoa.
Hiện tại cả hai bệnh nhân này.
Đang được cách ly và điều trị.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Để ngăn ngừa nguy cơ lây nhiễm covid mười chín.
Từ xã Mê Linh.
Chính quyền địa phương đã khoanh vùng.
Thiết lập vùng cách ly y tế toàn bộ thôn Hạ Lôi.
Với 11.077 khẩu trong 28 ngày.
Cơ quan chức năng đã lấy mẫu xét nghiệm.
Sàng lọc 6.895 người.
Hiện đã có kết quả của 1.675 mẫu.
Tất cả đều âm tính.
55 giờ truy bắt kẻ dùng dao giết người.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Lâm.
Tên thường gọi là Hùng.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Trú tại thôn 8 xã Ea Cơ Tu.
Huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắc.
Làm nghề tự do và không có chỗ ở ổn định.
Trước đó vào khoảng 23 h 30 phút ngày 7 tháng 4.
Lâm đã dùng dao nhọn đoạt mạng.
Bế Văn Khuyến.
Sinh năm 1987.
Quê tỉnh Bắc Giang.
Là thợ xây cùng làm chung công trình nâng cấp sửa chữa bệnh viện Nhân Ái.
Tại cơ quan công an.
Lâm khai nhận giữa Lâm và Khuyến nảy sinh mâu thuẫn.
Khi chơi bài ăn thua bằng tiền.
Sau đó cả nhóm giải tán đi ngủ.
Vì cay cú do thua bạc và ấm ức với Khuyến.
Nên Lâm đã xuống khu bếp chung của lán trại.
Lấy dao nhọn đến lán của Khuyến.
Đâm vào lưng và bụng khi Khuyến đang ngủ.
Khuyến đã tử vong sau đó do vết thương quá nặng.
Bác sĩ thiệt mạng vì COVID-19.
Liên đoàn bác sĩ quốc gia của Italia.
Vào ngày 9 tháng 4 cho biết.
Tính đến nay đã có khoảng 100 bác sĩ tử vong.
Do nhiễm virus sars cov hai.
Gây dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp covid mười chín.
Kể từ khi dịch bệnh này bùng phát ở nước này.
Vào hồi tháng 2.
Liên đoàn bác sĩ quốc gia của Italia cho rằng.
Thậm chí con số này đã tăng lên 100 trên 100.
Cùng ngày, Trung tâm Quản lý tình hình COVID-19 Thái Lan.
Công bố số liệu cho thấy.
Tỷ lệ các nhân viên y tế nhiễm sars cov hai.
Ở nước này là ba.
Tổng số các ca nhiễm được ghi nhận cho đến nay.
Hà Nội, khởi tố vụ án.
Chống người thi hành công vụ.
Vào hồi 23 h 50 phút.
Ngày 5 tháng.
Tổ công tác phòng chống dịch covid mười.
Của phường Đồng Hòa, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Chốt tại 113 đường Đồng Hòa.
Phường Đồng Hòa, quận Kiến An.
Phát hiện Vi Văn Thái điều khiển xe mô tô.
chở Vi Văn Cổng.
Cùng chú tại huyện Quỳ Hợp.
Lưu thông trên đường Đồng Hòa.
Nên đã ra hiệu.
Để dừng xe kiểm tra thân nhiệt.
Tuy nhiên, Vi Văn Thái đã tăng ga bỏ chạy.
Và đâm xe vào đồng chí Phạm Minh Đông.
Phó trưởng công an phường Đồng Hòa.
Khiến đồng chí Đông bị thương.
Ngay sau đó tổ công tác đã bắt giữ hai đối tượng.
Và đưa về trụ sở công an phường làm việc.
Được biết, đối tượng Vi Văn Thái.
Từng có tiền án về tội cướp tài sản.
Đối tượng đến địa bàn phường Đồng Hòa, quận Kiến An.
Thuê nhà trọ để tìm việc làm.
Đình chỉ công tác hiệu trưởng.
Phó hiệu trưởng trường Đại học Ngân hàng Thành phố.
Thông tin liên quan đến vụ việc vi phạm.
Chấp hành các biện pháp về việc cách ly.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ông Bùi Hữu Toàn là hiệu trưởng.
Và ông Nguyễn Đức Trung, Phó Hiệu trưởng.
Đại học Ngân hàng Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bị Ngân hàng Nhà nước ra hai quyết định.
Tạm đình chỉ công tác để kiểm điểm.
Xem xét kỷ luật.
Song song với quyết định này, phía trường Đại học Ngân hàng.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng ra 5 quyết định.
Tạm đình chỉ công tác đối với 5 cán bộ khác.
Là trưởng phó các phòng ban liên quan.
Trước đó vào ngày 5 tháng.
Trong lúc cả nước đang cách ly xã hội.
Nhằm phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Viện trưởng Đào tạo Quốc tế.
Thuộc Đại học Ngân hàng Tp hcm.
Đã mời 7 cán bộ của trường.
Gồm ông Toàn, ông Trung và 5 giảng viên.
Đến căn hộ ở tầng mười bốn.
Trung cư New Sài Gòn, huyện Nhà Bè.
Để ăn uống.
Cho đến 17 h 20 phút cùng ngày.
Tiến sĩ Bùi Quang Tín, khoa quản trị kinh doanh.
Đã bị phát hiện tử vong.
Nghi là rơi từ tầng 14 trung cư.
Công an tp Hồ Chí Minh đang phối hợp.
Với công an huyện Nhà Bè điều tra nguyên nhân.
Cái chết của nạn nhân.
Không được chia đất, con trai sát hại mẹ ruột.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với công an huyện Hớn Quản.
Vừa bắt khẩn cấp đối tượng Điểu Đôn.
Tuổi, trú tại xã An Phú, huyện Hớn Quản.
Đồng thời tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi.
Làm rõ vụ án mạng do chính Đôn là nghi can gây ra.
Theo thông tin ban đầu.
Do bực tức mẹ không chia đất.
Nên giữa Đôn và mẹ thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Đến rạng sáng ngày 6 tháng 4.
Trong lúc cãi nhau, Đôn lấy đoạn cây.
Đánh liên tiếp vào đầu mẹ.
Sau đó bế mẹ bỏ ra ngoài mương nước.
Và dùng chân đạp liên tiếp vào lưng.
Cho đến khi nạn nhân tử vong.
Nhận được tin báo, cơ quan công an nhanh chóng có mặt.
Tại hiện trường khống chế đối tượng Điều Đôn.
Đồng thời tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ vụ án.
Lạng Sơn bắt đối tượng về hành vi giết người.
Khoảng 7 giờ ngày 6 tháng 4, công an.
Huyện Lộc Bình nhận được tin báo.
Về việc anh Lường Văn Tùng.
Trú tại xã Nam Quan, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Bị đối tượng Vi Văn Cường đâm tử vong.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Tổ công tác đã tiến hành bắt giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối tượng Cường.
Tiến hành điều tra khám nghiệm hiện trường.
Tại cơ quan điều tra, Cường khai nhận.
Khoảng 5 giờ ngày 6 tháng 4.
Có đến nhà bạn bè tụ tập ăn uống.
Trong lúc say rượu đã xảy ra xích mích với Tùng.
Khi ăn uống xong, Tùng hẹn Cường ra trước cửa.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Sẵn trong người có men rượu lại đang nóng giận.
Cường chạy vào trong bếp lấy con dao gọt hoa quả.
Rồi đâm liên tiếp vào Tùng.
Hậu quả khiến Tùng tử vong.
Hải Phòng bắt đối tượng tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Đình Tứ khai.
Mua khẩu súng côn cùng ba viên đạn.
Với giá 3 triệu đồng của một đối tượng không quen biết.
Và thường xuyên cất giấu trong người để sử dụng khi cần thiết.
Đến 19 h 30 phút ngày 5 tháng 4.
Khi đang điều khiển xe máy điện.
Trên tuyến đường Lạch Tray, quận Ngô Quyền.
Thì bị tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Hải Phòng nghi vấn phát hiện bắt giữ.
Khám xét nơi ở của đối tượng.
Lực lượng công an còn phát hiện nhiều viên nén.
Và tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Đang tích cực điều tra, hoàn thiện hồ sơ.
Để sớm đưa đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Thừa Thiên Huế.
Phát hiện 12 công dân vượt biên trái phép.
Vào chiều ngày 5 tháng 4.
Tổ công tác tại điểm chốt chặn số 3.
Thuộc đồn biên phòng cửa khẩu A Đớt.
Đóng tại xã Đông Sơn, huyện A Lưới.
Đã phát hiện 12 công dân vượt biên trái phép.
Từ Lào về Việt Nam.
Tất cả 12 công dân đều mang quốc tịch Việt Nam.
Cùng chú tại xã Đông Sơn, huyện A Lưới.
Tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại thời điểm phát hiện, lực lượng chức năng đã tiến hành.
Các bước kiểm tra y tế, đo thân nhiệt.
Lấy phiếu khai báo thông tin và khai báo y tế.
Qua kiểm tra.
Hai công dân đều có tình trạng sức khỏe tốt.
Không có trường hợp nào có biểu hiện ho, sốt hay thân nhiệt cao.
Đồn biên phòng cửa khẩu A Đớt.
Đã bàn giao 12 công dân.
Cho trung tâm y tế huyện A Lưới.
Để tổ chức cách ly theo đúng quy định.
Đến đây thời hạn của chương trình đã hết.
Bản tin tổng hợp tuần 2 tháng 4 của chúng tôi.
Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo.
Trên kênh An.